Liên tiếp 3 vụ mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy vừa bị công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng triệt phá thành công, thu giữ tang vật gồm 5 bánh heroin và 2 kg thuốc phiện.
Trước đó tại xóm Nà Héng, xã Nam Quang, huyện Bảo Lâm, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Hoàng Văn Tú, chú xã Nam Quang đang vận chuyển 5 bánh heroin, một khẩu súng ngắn, 10 viên đạn.
Đây là đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra truy nã từ năm 2017. Cùng ngày tại thị trấn Bắc Màu, công an huyện Bảo Lâm phối hợp với công an tỉnh Cao Bằng bắt quả tang đối tượng Ma Văn Ly, chú xã Nam Quang, có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ khoảng 2 kg thuốc phiện và nhiều đồ vật liên quan.
Tiếp đó, công an xã Nam Cao đã bắt đối tượng Ma Văn Hợp, chú xã Nam Cao, đang có hành vi mua bán 0,3.